Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hơn 120.
Năm tù cho 6 bị cáo trong vụ án giết người hủy hoại tài sản xảy ra vào ngày 4 tháng 10 năm 2017 trên quốc lộ 61C tại tỉnh Hậu Giang.
Và từ chiếc xe cháy rụi bên vệ đường, cơ quan chức năng đã khám phá ra vụ án, truy bắt được nhóm hung thủ.
Ba ngày ròng rã điều tra, từ việc mở từng nút thắt đến tạo bước đột phá của vụ án, thực sự là một hành trình đấu trí, đấu dũng, căng thẳng tột độ của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hậu Giang khi lần theo từng manh mối nhằm truy tìm hung thủ gây án.
Của phòng kỹ thuật hình sự, thì một tổ công tác được cử đến ngay bệnh viện để điều tra về thân nhân, lai lịch của các nạn nhân. Xác minh nhanh.
Tại hiện trường thì thấy rằng là không có nạn nhân tại đó, còn tại đó mà đã được đi bệnh viện hết. Thì lúc này thì ban lãnh đạo phòng cũng như là ban lãnh đạo của Châu Thành A, của công an huyện Châu Thành A đó, mới họp nhanh và tiến hành phân công 3 mũi để xác minh. Mũi thứ nhất là mũi xác minh tại hiện trường, là tìm những cái người dân xung quanh, rồi những cái camera tại hiện trường để mà nắm thêm thông tin.
Mũi thứ hai là mũi xác minh tại bệnh viện để tiến hành làm việc với những cái người bị hại.
Những người bị bỏng đang điều trị tại bệnh viện để xem cái nguyên nhân như thế nào.
Mà dẫn đến cái vấn đề bị bỏng và cháy xe.
Cái mũi thứ ba là cái mũi là xác minh là từ những cái thông tin còn lại tại hiện trường.
Những cái dấu vết như là biển số xe.
Rồi những cái vết khác như là cái thiết bị điện thoại di động.
Một mũi trinh sát được điều đến bệnh viện để tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Cũng như nhân thân những người bị thương.
Qua trao đổi với bác sĩ thì được biết trong 3 người gặp nạn thì chỉ có lái xe là bị thương nhẹ.
Còn hai nạn nhân còn lại thì bị thương rất nặng.
Vẫn còn đang hôn mê, chưa thể khai thác được thông tin gì.
Khi mà ban chuyên án nhận định là cái vụ án này đặc biệt nghiêm trọng khi là cái nguồn thông tin duy nhất là.
Tài xế có thể làm việc được là ngay chỗ anh tài xế.
Thì tài xế là có người là quan sát trực tiếp, có thể là trực tiếp đối diện đối mặt.
Có thể nhìn thấy, quan sát được những là đối tượng gây án.
Thành thử là Văn Chán cũng phân công mũi trinh sát là chỗ tiêu trực tiếp quản lý.
Với thêm 4 năm đồng chí nữa trực tiếp lên bệnh viện.
Thì mình cũng thứ nhất là để bảo vệ tính mạng an toàn cho cái anh tài xế này. Thì khi.
Mà quá trình khi đối tượng nó không thực hiện tới mục tiêu đó là không giết được hết.
Nó sẽ quay lại, nó sẽ tìm cách là nó thanh toán luôn.
Khi tiếp xúc với tài xế, cơ quan biết được tài xế tên là Cai Văn Chung.
Còn hai người ngồi sau là ông Trần Văn Ri và bà Võ Thị Chiến.
Cùng ngụ tại quận 6, thành phố Hồ Chí Minh, là giám đốc và phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại Kim Bình, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Họ đang đi từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Kiên Giang để trả lương cho nhân viên tại đó.
Thì đến khoảng 22 giờ 30, khi xe chạy đến khu vực xã Nhân Nghĩa, huyện Châu Thành A.
Thì bị một nhóm đối tượng từ phía sau chạy lên chặn đầu.
Các đối tượng dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt ba người trong xe.
Riêng bà Chiến bị một đối tượng đâm và cướp đi một số tài sản có giá trị.
Sau đó, các đối tượng tưới xăng lên ô tô rồi châm lửa đốt.
Ngoài hệ thống dấu vết thu được.
Tại hiện trường, toàn bộ ba nạn nhân không cung cấp thông tin gì có giá trị để nhận dạng gây án.
Quá trình gây án đã cho thấy nhóm cướp đã có chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Từ trang phục, phương tiện đến hung khí gây án, hướng tẩu thoát.
Xuất phát từ cái thông tin của người bị hại là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Phương tiện bị thiệt hại là mang biển số của thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái cơ sở là ở tỉnh Kiên Giang.
Như vậy thì.
Chuyến xe này đang trên đường lưu thông từ thành phố Hồ Chí Minh về Kiên Giang.
Nhưng mà khi mà xảy ra vụ án thì xảy ra tại tỉnh Hậu Giang. Ở.
Một cái đoạn quốc lộ vắng người dân.
Có nhiều khả năng là sẽ bị cái bọn cướp tài sản.
Phát hiện ở cái đoạn đầu vô hoặc là cái theo dõi ở phía chỗ mà cầu Cần Thơ.
Hoặc là cái đầu đường của quốc lộ.
Đầu nối của Vị Thanh Cần Thơ.
Lúc này, tại phòng kỹ thuật hình sự.
Các kỹ thuật viên đã có trong tay kết quả phân tích của quá trình khám nghiệm hiện trường.
Căn cứ vào cái dấu vết cháy cơ.
Chí hình thành dấu vết cháy thì cũng xác định được là cái điểm cháy đầu tiên trên xe ô tô.
Bên trong thùng xe thì là có thu các cái mẫu than hóa và nghi cái điểm cháy đầu tiên.
Nhanh chóng là gửi viện khoa học hình sự là phân tích, giám định.
Thì cái chất than hóa này là nó có cái chất xăng dầu.
Cho nên là đủ cái cơ sở khoa học.
Loại trừ khả năng đây là cái trường hợp cháy xe do cái sự.

Kết quả xác minh thì thấy rằng số tiền mà nạn nhân, cái người bị bỏng mang theo để dự kiến là trả lương cho cơ sở làm ăn ở tại Kiên Giang thì số tiền nó vẫn còn.
Vẫn còn và nó bị cháy.
Và kết quả khám nghiệm hiện trường mình cũng đã thu được những cái tro đó mình giám định.
Thì là đây xác định là nhờ cái giả thiết mình đặt ra là đây không phải là một cái vụ cướp tài.
Vì tài sản vẫn còn, không bị mất đi.
Trong khi đó, thủ đoạn mà các đối tượng ra tay lại quá tàn nhẫn.
Vừa dùng dao đâm lại dùng xăng đốt, chủ ý muốn giết chết các nạn nhân.
Từ đó, cơ quan điều tra mới đặt nghi vấn, vụ cướp chỉ là một hiện trường giả.
Bản chất vụ việc có thể do mâu thuẫn trong làm ăn hoặc tình cảm.
Nhưng mâu thuẫn nào khiến cho các đối tượng ra tay một cách quyết liệt như vậy?
Thì lại là một bài toán khó cần được giải đáp.
Trên cơ sở mà xác minh các mũi này thì thấy cái vụ án này nó liên quan nhiều tỉnh.
Vì vậy mà công an của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang báo cáo với cục hình sự.
Và để cái phối hợp chỉ đạo.
Đồng thời cũng là nhờ các anh ở Cục Hình sự để phối hợp chỉ đạo vụ này.
Thứ hai là cũng yêu cầu Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Hồ Chí Minh xuống hỗ trợ.
Để thu thập các cái dấu vết thêm cái thông tin mà đối với cái hiện trường của vụ án.
Nhận sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Thiếu tướng Hồ Chí Tiến, Cục trưởng Cục Cảnh sát hình sự.
Cái thời điểm đó thì là Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Trong đó có Viện Khoa học Hình sự để tổ chức khám nghiệm lại cái hiện trường nơi xảy ra vụ án.
Đặc biệt là chiếc xe nơi mà xảy ra vụ án.
Thì là quá trình khám nghiệm thì một lần nữa khẳng định.
Đây là cái vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Và đối tượng mà sau khi gây án thì là bỏ trốn và để lại rất ít manh mối.
Chính vì cái lẽ đó cho nên là Cục Cảnh sát Hình sự đã báo cáo lãnh đạo Tổng cục xác lập chuyên án.
Truy xét để đấu tranh với các đối tượng này.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Hậu Giang.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Giám đốc Công an.
Tỉnh Hậu Giang quyết định xác lập chuyên án với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an để truy tìm nhóm đối tượng gây án.
Nhận định của ban chuyên án, đây là vụ giết người hủy hoại tài sản.
Thủ phạm gây án đã xóa sạch dấu vết nhằm đánh lạc hướng điều tra.
Việc này đòi hỏi cán bộ điều tra, trinh sát phải thật tỉ mỉ, khám xét từ những dấu vết nhỏ nhất.
Từ đó đưa ra nhận định, điều tra đúng hướng để dựng chân dung thủ phạm.

Được trả lời của hãng xe Ford thì loại xe của ông Trần Văn Ri sử dụng được sản xuất năm 2008, 7 chỗ một cầu, khi chuyển động không có chế độ tự động khóa cửa. Tại ghế tài có chốt khóa cửa, như vậy không đủ căn cứ xác minh tài xế cố tình mở cửa cho các đối tượng gây án. Tài xế khai là đang lưu thông trên tuyến quốc lộ đường nối Vị Thanh Cần Thơ, có một chiếc xe là vượt lên chặn ngang đầu xe ô tô của tài xế Phan Trung.
Thì lúc này tài xế là nghĩ là không biết có gây tai nạn ở đâu hay không.
Rồi tài xế tự dừng xe, rồi dẫn đến cái việc mà các đối tượng nó thực hiện cái hành vi là tài xế bất ngờ.
Tuy nhiên, theo cái kinh nghiệm lái xe cũng như tìm hiểu ở những cái người mà là tài xế lái xe.
Đối với cái đoạn đường vắng và đêm khuya khi bị là cướp ngang đầu xe.
Thì không tài xế nào mà xử lý tình huống phải thắng xe lại và hỏi cái người chặn đầu xe mình là có việc gì.
Cái đó là một cái tình tiết nó trái với cái quy luật tự nhiên của cái người lái xe.
Vấn đề cốt lõi ở đây là nếu tài xế móc nối với nhóm đối tượng gây án.
Thì có thể trên quãng đường di chuyển, xe ô tô đi qua các.
Trạm dừng đỗ hoặc quán ăn nghỉ ngơi bên đường, có ai đó bắt gặp điều gì khả nghi không?
Tổ trinh sát có nhiệm vụ rà soát camera nhà dân.
Quán nước suốt dọc quãng đường đi từ cầu Cần Thơ, đoạn đầu quốc lộ 61 đến đoạn xảy ra vụ án.
Thì đến quán cháo đêm khu vực ấp Nhân Hưởng A, xã Nhân Nghĩa, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, có một tình tiết mới. Ngày 4 tháng 10 năm 2017 á, thì có hai người nam và một người nữ đi một chiếc xe du lịch 7 chỗ đến thì họ cũng gọi ba phần cháo bình thường. Rồi tiếp sau đó thì có hai thanh niên cũng vô cùng lượt. Hai người này thì họ một người ăn, còn một người thì ngồi bấm điện thoại.